Vẫn biết rằng việc góp phường hội gây nhiều hệ lụy cho xã hội, tuy nhiên nhiều người dân vẫn tham gia vào hình thức này.
Những ngày gần đây, nhiều hộ dân phường Quảng Cư, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đang phải điêu đứng.
Vì đã chót góp tiền chơi hụi và bị chủ hụi tuyên bố phá sản.
Khoảng 2 năm nay, bà Phan Thị Doan cùng các con ở khu phố Thành Thắng, phường Quảng Cư, thành phố Sầm Sơn.
Mỗi tháng góp hàng chục triệu đồng cho chủ hụi là bà Phan Thị Tâm, cư trú cùng địa phương.
Đến lượt bà Doan lấy tiền gốc và lãi, bà Tâm tuyên bố phá sản.
Tổng số tiền cả gốc lẫn lãi bà Tâm nợ mẹ con bà Doan lên tới 643 triệu đồng.
Tôi gửi đơn tới Viện Kiểm sát này, công an này, rồi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Thanh Hóa này.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân của thành phố Sầm Sơn này, có nghĩa là gửi đến cơ quan các ngành chức năng hết tất cả.
Chỉ tính riêng trên địa bàn phường.
Quảng Cư đã có 49 hộ dân tham gia dây phường hội của bà Tâm.
Sau khi tuyên bố vỡ nợ và bỏ trốn vào đầu tháng 4 năm 2019, lực lượng công an đã tìm thấy bà Tâm và yêu cầu không được đi khỏi địa phương.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiến hành điều tra.
Đông lắm cháu ơi, tình hình ở đây như vậy là nói chung là cả làng ai cũng chơi cả.
Vậy là dân dân lao động đấy, người ta làm ra được ít lắm.
Cho nên là cái đồng tiền này là đồng tiền người ta tiết kiệm, người ta tiết kiệm hàng tháng để người ta vào phường.
Khi mà đòi nợ nhà Văn là thái độ nhà Văn nó ngang ngược mà nó coi thường pháp luật lắm anh ạ.
Không một lời nói xin lỗi hay là một lời nói biểu là khất để mà trả.
Không ai mà em nói anh bỏ một lúc một trăm mấy đóng ra mà bây giờ đi đòi nợ nó nói là.
Bay thích kiện đến đâu thì bay kiện, tao đáp đến đấy.
Việc góp phường hụi đã và đang gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Nhưng nhiều người vẫn bỏ ngoài tai các khuyến cáo.
Chỉ đến khi có biến cố dù là chủ quan hay khách quan xảy ra với chủ hụi.
Bản chất lỏng lẻo của việc huy động vốn này mới hiện ra.
Một khi chủ hụi vỡ nợ hoặc bỏ trốn, số tiền góp hụi thường không lấy lại được.